Trong khi đó ở Nam Bộ, đầu tuần tới nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng là 29 cho đến 32 độ.
Do gió Tây Nam duy trì cường độ trong những ngày tới nên khu vực vùng biển Nam Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rông nhiều nơi, cùng với đó là gió mùa Tây Nam mạnh dần lên cấp 5.
Có lúc cấp 6 sẽ khiến biển động trở lại, gây nguy hiểm cho các hoạt động ra khơi trên các khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.